Xin kính chào quý vị khán giả đang theo dõi chương trình ANTV kết nối tuần này.
Vừa rồi là những nội dung sẽ được phát sóng trong chương trình ngày hôm nay.
Thưa quý vị và các bạn, để phục vụ nhu cầu của bạn xem truyền hình ở mọi miền trên Tổ quốc.
Đội ngũ phóng viên của ANTV không ngừng nỗ lực sáng tạo, nâng cao nghiệp vụ chuyên môn.
Để đưa tới quý vị khán giả những món ăn tinh thần ngày một đa dạng hơn, hấp dẫn hơn.
Và những chương trình chuyên biệt đặc sắc được phát sóng trên antv.
Cũng chính là lời cảm ơn chân thành của đội ngũ những người làm truyền hình antv.
Gửi tới quý vị khán giả vì những tình cảm mà quý vị đã dành cho ANTV trong suốt thời gian vừa qua.
Và bây giờ sẽ là lịch phát sóng những chương trình chuyên biệt đặc sắc trong tuần tới.
cảm ơn quý vị đã theo dõi hẹn gặp lại
Lặng lẽ vào cả ngày và đêm nay đã lùi xa. Sapa giờ đây là ánh điện vàng, phố nối.
Ảnh đẹp của người chiến sĩ công an nhân dân đến với đời sống xã hội. Liên hoan truyền hình phát thanh Công an Nhân dân lần thứ 13 sẽ được tổ chức tại thành phố Cần Thơ vào trung tuần tháng 10 năm 2022. Mọi thông tin, hình ảnh, diễn biến hoạt động của kỳ Liên hoan truyền hình phát thanh Công an Nhân dân lần thứ 13 sẽ được cập nhật trên trang thông tin điện tử www.antv.gov.vn và trên các nền tảng số. Mời quý vị và các bạn chú ý đón xem. Những thông tin vừa rồi đã khép lại chương trình ANTV kết nối tuần này.
Quý vị hãy tiếp tục đồng hành và tương tác với ANTV kết nối tại website www.antv.gov.vn.
Mọi ý kiến đóng góp của quý vị khán giả có thể gửi về cho chúng tôi qua hòm thư điện tử ketnoia@antv.gov.vn.
Kính chào tạm biệt và hẹn gặp lại quý vị trong các chương trình lần sau.